Trong ngày mai, thời tiết miền Bắc có nhiều mây hơn, nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ không có nhiều biến động so với 24 giờ trước.
Trưa chiều vào khoảng 17 hai mươi độ tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
2 ngày tiếp theo, khối không khí lạnh chi phối thời tiết miền Bắc có quá trình suy yếu chậm.
Nhiệt độ sẽ nhích nhẹ và cao nhất sẽ là 19 hai mươi hai độ, nắng xuất hiện nhiều hơn trong ngày.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trời cũng nhiều mây hơn trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất là 17 hai mươi độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn. Đến ngày mùng 4, mùng 5, ban ngày nắng xuất hiện nhiều hơn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tăng nhẹ, giao động trong khoảng từ 19 đến 22 độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa, mưa rào rải rác, cục bộ có mưa to.
Đáng chú ý từ khoảng đêm ngày mùng 4, nhiều khả năng mưa rông sẽ gia tăng hơn.
Có nơi mưa rất to và diện mưa đều hơn do hoạt động của nhiễu động trong đời gió đông từ biển dịch chuyển vào.
Nhiệt độ cao nhất hầu như không quá 22 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mưa rào rải rác, có nơi có mưa to.
Từ Đà Nẵng vào đến Phú Yên trong ngày mai.
Quý vị lưu ý là từ đêm mùng 4 mưa sẽ gia tăng hơn, mở rộng xuống phía nam khu vực.
Cục bộ có mưa rất to, nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực từ 26 đến 29 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới, thời tiết vẫn tương đối tạnh ráo.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ từ 25 đến 28 độ.
Từ khoảng ngày mùng 5, mưa rào và rông rải rác sẽ xuất hiện.
Cục bộ có mưa to, nhiệt độ cũng giảm khoảng 2 độ.
Nam Bộ sẽ có mưa trong ngày mai, từ ngày mùng 4, mưa sẽ xuất hiện rải rác.
và tăng cường trong ngày mùng 5 do ảnh hưởng của gió đông.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới không quá.